Thưa quý vị, thời gian qua, các cơ quan chức năng, mà đặc biệt là lực lượng công an các cấp đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền về phương thức, thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng nhiều hình thức để người dân nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Tuy nhiên, trên thực tế, không ít người vẫn chưa thật sự đề phòng để đối tượng lừa đảo có cơ hội thực hiện hành vi.
Và trong phóng sự sau đây, chúng tôi sẽ phản ánh một số thủ đoạn lừa đảo đã xảy ra trong thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Tiền Giang để nhân dân nâng cao tinh thần cảnh giác.
Với kinh nghiệm mua bán sỉ các loại mỹ phẩm gần 20 năm, việc giao nhận hàng hóa phải kiểm đếm như thế nào đối với chị Trương Thị Thu Thanh ở xã Nhị Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang là việc cần phải làm rõ ràng.
Thế nhưng chỉ một lần mua hàng của một người đàn ông chưa từng quen biết, không rõ địa chỉ, chị Thanh đã không kiểm tra hàng hóa.
Thì khi mở ra mới phát hiện số hàng hóa chị nhận không phải là số mỹ phẩm trị giá 25 triệu đồng mà là 6 thùng mì tôm nhãn hiệu Ba Miền.
Nó nói cho mình là rẻ tới 5.000 đồng một lố lận, thì thường thường mình mua là nó rẻ chỉ có 3.000 thôi.
Mà này ra tới 5.000, tôi mới hỏi là tổng số bao nhiêu, nó mới nói là nó về 6 thùng.
tôi mới nói nếu sử dụng
Thiếu 6 thùng thì chị không có tiền lấy đâu, chị lấy trước 3 thùng.
Rồi còn ba thùng đó chị mới lấy tiền đó về chị mua ba thùng đó luôn.
Thì mới đưa 25 triệu để cho nó, thì tôi mới nói giờ xe bự quá đâu đi xuống dưới được, thì nó mới nói để nó kêu xe nhỏ đưa qua.
Thì mình đi chạy tiền thì ở đây nó đưa lên chiếc xe nhỏ, nó đưa qua cho mình ba thùng hàng đó trơn rồi, mình đâu có kiểm đâu.
Một hình thức lừa đảo phổ biến khác hiện nay là việc dùng vé số đã cạo sữa hoặc vé số được in giả để đổi vé số trúng với đại lý hoặc những người đi bán vé số lẻ.
Với thủ đoạn làm vé số giả tinh vi, nhiều đại lý và người bán vé số đã không phân biệt được nên đồng ý đổi.
Đến khi mang đi đổi tại công ty sổ số kiến thiết thì mới phát hiện vé giả.
Mặc dù làm đại lý vé số nhiều năm nay, nhưng với thủ đoạn lừa đảo này đã làm anh Nguyễn Thanh Sơn ở khu phố 2, phường 6, thành phố Mỹ Tho bị lừa mất gần 30 triệu đồng.
Nó lại nó hỏi đổi số trúng không, mới nói có.
Rồi nó móc tờ số ra, nó nói.
Trúng lô 30 triệu thì mình cũng coi tới coi lui mà mắt mình dòm dòm không ra.
Với lại thấy nó bữa trước bữa sau nó là em lại đổi, nó làm giả kiểu kỹ thuật nó cao, nó làm kiểu như nó in nguyên một hàng số luôn.
Cái đó phải bỏ vô cái máy gọi lên mới thấy nổi.
Chứ còn đại lý ở dưới nó coi nó dòm cũng không ra, phải đẩy về công ty. Từ những vụ việc trên có thể khẳng định sự cảnh giác của mỗi người vẫn là yếu tố quan.
Vì vậy, trước khi giao tiền, tài sản có giá trị cho bất kỳ ai, mọi người phải hết sức tỉnh táo, kiểm tra thật kỹ thông tin liên quan.
Cần thiết phải bàn bạc với người thân, bạn bè để được tư vấn giúp đỡ.
Những trường hợp chưa thực sự tin tưởng cần thông báo với cơ quan công an để có biện pháp ngăn chặn kịp thời, tránh được những rủi ro đáng tiếc có thể xảy ra.